Dưỡng. Kiểm tra các bếp ăn trên toàn quốc, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều lỗi không bảo đảm dinh dưỡng và mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vậy làm thế nào để bảo đảm chất lượng bữa ăn của học sinh trong nhà trường?
Từ đồng bằng đến miền núi giờ đây đã được nâng lên rất nhiều so với trước kia.
Có lẽ rất ít gia đình còn phải lo ăn no mặc ấm mà hầu hết đều đang hướng đến nhu cầu ăn ngon mặc đẹp.
Song nếu xét về chiều cao, cân nặng của thế hệ tương lai người Việt Nam, đó là các học sinh, sinh viên.
Thì nước ta luôn thấp hơn kích thước tham khảo theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tuổi càng cao thì khoảng cách càng rõ rệt.
Do chậm phát triển so với chuẩn quốc tế nên chiều cao nam thanh niên hiện nay chỉ đạt 163,7 cm, thấp hơn 13,1 cm.
Và nữ thanh niên trung bình là 153 cm, thua kém 10,7 cm so với chuẩn quốc tế.
Thậm chí thấp bé hơn so với tầm vóc của thanh niên các nước trong khu vực.
Và điều này có liên quan trực tiếp đến bữa ăn của các em.
Đặc biệt là những bữa ăn không bảo đảm an toàn và thiếu dinh dưỡng tại trường học.
Thời gian gần đây, chất lượng các bữa ăn bán chú của học sinh đang khiến nhiều phụ huynh lo lắng.
Tháng 10 năm 2017, dư luận bức xúc khi trên mạng xã hội.
Xuất hiện hình ảnh về bữa ăn bán trú với cơm, nước rau, một ít rau muống xào và một miếng cá thu.
Được cho là quá ít của học sinh trường tiểu học Điện Biên 2, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng trong tháng 10 năm 2017, một vài phụ huynh đã chia sẻ về suất ăn bán trú của trường tiểu học Nam Trung Yên.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội với một chút khoai tây, thịt xay và cơm trắng.
Nhiều phụ huynh đã tỏ ra vô cùng hoang mang, lo lắng cho chất lượng bữa ăn của con em mình.
Lý giải về sự việc trên, ông Trần Văn Hà, hiệu trưởng trường tiểu học Nam Trung Yên cho biết.
Những hình ảnh được phụ huynh phản ánh đúng là suất ăn của trường tiểu học Nam Trung Yên.
Tuy nhiên, những hình ảnh này chỉ phản ánh được một phần món ăn.
chưa phản ánh được hết định lượng trong suất ăn của mỗi học sinh. Có những trường hợp ép học sinh ăn quá no cũng đã ảnh hưởng đến cái sức khỏe. Cho nên khi chúng tôi yêu cầu là với các con, đặc biệt là đối với các con nhỏ, vì khi nhìn một bát cơm, với người lớn cũng thế, khi nhìn một bát cơm mà nó đầy ú ụ lên để mà cho ăn thì học sinh nó không có cái cảm giác ngon miệng và nó sẽ không ăn được.
Vậy thì các cô bằng cách là chia nhỏ, ăn hết lại lấy, ăn hết lại lấy, làm sao để khi kiểm tra tất cả những cái nồi ăn, nồi cơm thức ăn của các con được ăn ngon và ăn hết suất thì lúc đấy chúng tôi mới yên tâm. Với chất lượng bữa ăn nghèo nàn, những lo lắng của phụ huynh không phải là không có cơ sở.
Mặc dù hầu như trường nào cũng có thực.
Đơn hàng ngày cho trẻ với đủ loại thịt, tôm, cua, cá được thay đổi liên tục trong một tuần để thay đổi khẩu vị cho trẻ.
Nhưng thực đơn trên giấy có đi được vào bàn ăn hay không là điều phụ huynh rất khó kiểm soát.
Chúng ta có quan tâm nó một cách tử tế không?
Có văn hóa không?
Có trách nhiệm nuôi học sinh như con mình không?
Tôi xin nhắc lại rằng trong thương mại nói là phục vụ khách hàng như khách phục vụ người thân của mình.
Thì trong học trường cũng bảo là.
Giáo viên hãy coi con em như con em mình.
Còn theo đại diện Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Bữa ăn bán chú chiếm 50% năng lượng trong ngày đối với học sinh lứa tuổi học đường.
Và nếu không thực hiện đúng nguyên tắc về chế độ dinh dưỡng sẽ dẫn đến tình trạng thấp còi về sau.
Bữa ăn học đường quan trọng là vậy, phụ huynh giao phó các con cho nhà trường.
Thế nhưng sau những sự việc xảy ra.
Liệu có cách nào lấy lại niềm tin của học sinh, của phụ huynh để bữa ăn thực sự ngon miệng?
Đủ chất, đúng với số tiền đóng góp.
Tôi cũng rất là ngạc nhiên về một số các cái thông tin gần đây ở trên các báo mạng ấy.
Về những cái bữa ăn rất là nghèo nàn của trẻ.
Ví dụ có những cái thông tin không chỉ như là bạn vừa chia sẻ đâu.
Mà cả những thông tin ví dụ trẻ nó chỉ ăn một bữa trưa mà ăn có miến luộc không.
Ví dụ như thế, không hề có những cái thức ăn đi kèm.
Bởi vì là từ năm 2012 thì là Viện Dinh dưỡng đã phối hợp rất là chặt chẽ.
Với cả bên chỗ Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và đã xây dựng một cái phần mềm về khẩu phần ăn cho các cái trẻ học đường.
Và cái phần mềm này thì cũng đã được thông qua.
Và từ năm 2014 cho đến nay đấy là đã được áp dụng ở tất cả các cái hệ thống các cái trường học.
Từ cấp 1 cho đến cấp 3 trong toàn quốc.
Và bản thân tôi là cũng có cái vinh dự là được ngồi ở trong hội đồng.
Để mà thẩm định cái kết quả của phần mềm.
Thì thấy đây là một cái phần mềm rất là tốt.
Nó có phải hơn 200 các cái món ăn.
Và không hề trùng lặp nhau.
Và cái nguyên tắc của các cái món ăn ấy, trong cái phần mềm xây dựng ấy là.
Mỗi một bữa ăn của trẻ là phải có trên 10 các loại thực phẩm.
Và không bao gồm các loại gia vị.
Và những cái thực phẩm như thế là nó cũng rất là đảm bảo để đảm bảo đủ chất cho trẻ.
Thế cho nên là gần đây thì tôi cũng vẫn theo dõi ở trên mạng thì vẫn thấy rằng.
Các trường học ở trên cả nước cũng như là Bộ Giáo dục thì vẫn cam kết.
Là các trường là vẫn tuân thủ.
Vẫn theo những cái thực đơn này.
Và thực ra những thực đơn này thì cũng đều là lựa chọn những cái loại thực phẩm mà nó gần gũi.
Với cả các cái thực phẩm địa phương.
Cho nên nó hoàn toàn là không đắt tiền nhưng vẫn hoàn toàn tốt.
Thế thì không hiểu tại sao lại có những cái thông tin.
Có những cái nơi mà người ta lại không thực thi một cách gọi là theo đúng.
Như là cái phần mềm mà đã được bên Viện Dinh dưỡng cũng như là Bộ Giáo dục xây dựng như vậy.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm cho bếp ăn trường học ấy,
Mà cái thông tư liên tịch y tế và.
Bộ Giáo dục ban hành từ năm 2000.
Thì có đề cập đến vấn đề an toàn thực phẩm là có vấn đề đảm bảo đủ dinh dưỡng cho các cháu.
Bởi vì cái tuổi tiểu học, tuổi vỡ lòng.
Và tuổi trẻ nhỏ như thế là nó đang rất cần các nguyên liệu để xây dựng lên cơ thể.
Cho nên nguyên tắc nuôi dưỡng đấy là phải đảm bảo đủ chất đường, chất đạm.
Chất béo, vitamin, chất khoáng và các hoạt chất khác.
Để đảm bảo theo nhu cầu của nó theo từng tháng chứ không phải từng năm nữa.
Thì cơ thể nó mới phát triển được.
Cả về thể lực, cả về trí tuệ.
Mà tôi cũng kiến nghị với ngành giáo dục từ rất lâu rồi.
Ngay từ cái thông tư 2008 ấy.
Là anh phải có bác sĩ.
Anh không có bác sĩ riêng của nhà trường thì phải thuê bác sĩ.
Hoặc là cái cơ quan nào đó mà phải thành quy định của Bộ Giáo dục.
Là định kỳ anh đến anh định lượng dinh dưỡng của các bữa ăn cho các cháu.
Nếu hàm lượng đủ theo với tiêu chuẩn.
Ví dụ như mỗi ngày ăn bao nhiêu gam đạm.
Bao nhiêu chất bột.
bao nhiêu chất bột
bao nhiêu chất mỡ
Bao nhiêu Vitamin chất khoáng là phải đảm bảo đủ.
Thì cái đó mình cũng đang thả nổi.
Thực trạng trên cũng làm cho nhiều người đặt ra câu hỏi.
Ai chịu trách nhiệm kiểm soát chất lượng bữa ăn?
Cũng như khẩu phần của học sinh.
Những phụ huynh này lặn lội từ Nghệ An ra Hà Nội.
Gửi đơn kêu cứu vị hiệu trưởng trường mầm non.
Nơi con em họ theo học nhiều năm nay.
Lý do là bởi người này đã đưa thực phẩm bẩn vào trường học.
Cụ thể nhất là vào ngày 14 tháng 4 năm 2000.
Khi có kiểm tra bất ngờ bếp ăn bán chú trường mầm non Quỳnh Văn.
Đã phát hiện 27,7 kg thịt bò không tươi.
Mềm nhũn, không có độ đàn hồi.
Dùng ngón tay đặt vào thì lõm xuống.
Nước trong thịt chảy ra.
Bao giờ có cái kiểu là mầm non mà họ cho ăn những thứ đấy.
Nên cũng nghĩ là con mình ăn vớ ăn vẩn thôi nhưng mà.
Rồi lại thứ bảy chủ nhật thì ở nhà thì bình thường.
Cứ thứ hai, thứ ba, thứ đến thứ sáu đi học về là cứ nôn mửa rồi đi ỉa đấy.
Chúng tôi lo lắng lắm.
Thế đến lúc mà phát hiện ra sự thật thì.
Tất cả dân họ mới phẫn nộ đấy là con ai cũng bị.
Con ai cũng bị mà sợ là sợ sau này thôi.
Sau này mà lớn lên ấy, ví dụ như mà nó bình yên thì chơi chứ.
Đến lúc cái tuổi trưởng thành như mình này.
Rồi các bệnh ra nhiều, bệnh ung thư rồi bệnh này kia đấy.
Khi về nhà thì con có hiện tượng là cứ thường xuyên đi ngoài.
Đi ngoài, tức là một thời gian là đi ngoài vài ngày là thôi.
Lên trường là xảy ra nôn, nôn, nôn ói.
Thì cô buổi chiều cô lên cô còn nói là bé bị nôn với ói.
Chị nhớ về mua thuốc cho bé uống.
Đó là em cũng không nghĩ ra là thực phẩm cháu ăn là có vấn đề.
Từ khi là xuất hiện cái vụ việc này thì em mới biết là.
Thực phẩm ở trường mua về nấu cho các cháu ăn là có vấn đề như thế.
Tại tỉnh An Giang, 50 học sinh nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm.
Do uống sữa được phát miễn phí.
Tại trường tiểu học Kim Sơn thuộc xã Kim Sơn, huyện Châu Thành.
Hay ngay tại Hà Nội, rau trong bếp ăn trường mầm non Hoàng Liệt.
Phát hiện còn tồn dư thuốc bảo vệ thực vật.
Phát hiện giòi trong thức ăn của học sinh trường tiểu học Hoàng Hoa Thám.
Đã khiến dư luận dấy lên trách nhiệm về bảo đảm chất lượng bữa ăn ở trường học.
Các nhà trường phải nhận thức đầy đủ.
Suất ăn của các cháu đó chính là sức khỏe và tính mạng của các cháu.
Việc mà đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Thì các công ty phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Còn đối với các nhà trường thì sẽ chịu trách nhiệm.
Liên đới khi mà xảy ra các vấn đề liên quan đến thực phẩm hay là liên quan đến thức ăn.
Bên cạnh đó, trách nhiệm giám sát của chính đại diện ban phụ huynh.
Và chính quyền địa phương cũng được nhắc tới.
Trong một buổi là có bao nhiêu học sinh ăn.
Thì tính ra là có bao nhiêu thịt, bao nhiêu rau.
Thì cái vai trò giám sát của phụ huynh là.
Từ khi nhập vào, từ khi bắt đầu nhập cho đến khi chế biến.
Và cho đến khi chia khẩu phần thức ăn cho các em.
Thì cái vai trò giám sát của phụ huynh là rất quan trọng.
Trừ bậc mầm non thì nhiều trường tiểu học vì tổ chức dạy hai buổi một ngày.
Nên mới phát sinh khoản phục vụ bán chú là ăn trưa và ngủ trưa.
Chính đại diện ban phụ huynh nên phát huy đúng vai trò.
Là thực hiện giám sát nhà trường tổ chức thực hiện bữa ăn bán trú.
Để bảo đảm quyền lợi và sức khỏe của con em mình.
Trong khi đó, theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Ở độ tuổi học sinh, trẻ cần một chế độ ăn đặc biệt.
Để bảo đảm cho sự phát triển cả về thể lực và trí lực của trẻ.
Một nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng Quốc gia cho thấy.
Khẩu phần ăn lý tưởng của học sinh là bảo đảm 3 bữa chính, 1 đến 2 bữa phụ.
Trong đó, bữa sáng chiếm 25 đến 30%, bữa trưa từ 30 đến 40%.
Xế chiều từ 5 đến 10% và bữa tối từ 25 đến 30%.
Tuy nhiên, kết quả điều tra mới nhất tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tỷ lệ bữa chiều chiếm đến 34 đến 38.
Điều này làm tăng quá trình tích mỡ, dẫn đến thừa cân, béo phì.
Lượng protein tiêu thụ trong các bữa ăn đang vượt quá khuyến cáo.
Nhóm từ 6 đến 15 tuổi cao hơn từ 15 đến 30%.
Riêng nhóm 16 đến 18 tuổi ở nam cao hơn 53% và 33% với nữ.
Trong khi đó, khẩu phần ăn của trẻ chứa rất ít chất xơ.
Chỉ đạt dưới 50% khuyến nghị và lượng vitamin, vi chất.
Chỉ đạt từ 52 đến 91% nhu cầu.
Việc không bảo đảm dinh dưỡng hợp lý sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của trẻ.
Thứ nhất là nó sẽ không cung cấp đủ năng lượng hoặc là như.
Và đồng thời quan trọng là nó không cung cấp đủ các cái vi chất cần thiết.
Để cho cái phát triển xương tốt và cho cái phát triển chiều cao của trẻ.
Rồi cũng không cung cấp đủ các cái năng lượng cần thiết.
Để cho cái làm cái thức ăn để cho não, để cho não hoạt động tốt.
Cũng như là cho phát triển các cái neuron thần kinh.
Vì chúng ta biết là ví dụ như các cái thức ăn để mà cho não hoạt động tốt.
Đấy là chủ yếu thiên về những cái loại mà đạm động vật.
Đạm động vật, nhất là những cái đạm quý đấy như là thịt bò.
Như là các loại hải sản, như là trứng, đặc biệt là lòng đỏ.
Trứng gà đấy, thì đấy là những cái loại đạm mà rất là tốt.
Cho hoàn thiện các cái neuron thần kinh cũng như là cái thức ăn tốt của não.
Các chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo nhu cầu năng lượng cho học sinh.
Trong giai đoạn tiểu học giao động trong khoảng 1.600 kcal.
Đến 2.000 kcal một ngày tùy theo tuổi.
Công thức 1, 2, 3, 4 một ngày giúp các bé dễ thực hiện.
Là 1 tiếng đồng hồ vận động cơ thể, uống 2 ly sữa, ăn 3 bữa ăn chính.
Chứa bốn nhóm dưỡng chất quan trọng thiết yếu, bao gồm đạm, tinh bột.
Chất béo, vitamin và khoáng chất.
Thành phần các bữa ăn của trẻ phải càng đa dạng càng tốt.
Thay đổi các món ăn hàng ngày tạo sự ngon miệng và thích thú cho trẻ khi ăn.
Một trong những nguồn dinh dưỡng cung cấp đầy đủ bốn dưỡng chất nêu trên.
Thì sữa là một nguồn dinh dưỡng bổ sung rất tốt cho trẻ ở mọi lứa tuổi.
Vì giá trị dinh dưỡng cao, đa dạng và tiện sử dụng.
Theo khuyến nghị, tất cả mọi người không phân biệt trẻ em hay người lớn.
Nên dùng khoảng 300 ml sữa mỗi ngày.
Tuy nhiên, cần lưu ý ở lứa tuổi tiểu học.
Thì sữa không thể là thức ăn chính thay thế các thức ăn cơ bản đã kể ở trên.
Hoàn toàn không nên dùng sữa để thay một bữa chính trong ngày của trẻ.
Đã từng có không ít dự án về bữa ăn học đường.
Trong đó chú trọng mục tiêu xây dựng.
Bộ thực đơn chuẩn, phù hợp tầm vóc và nhu cầu dinh dưỡng của học sinh tiểu học.
Và đã được áp dụng rộng rãi tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đáng ghi nhận.
Cũng còn không ít nỗi lo bởi khoảng cách từ bộ thực đơn chuẩn nằm trên giấy.
Đến những suất ăn thực tế của học sinh hiện nay vẫn còn là khá dài.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.